Trước tình hình dịch như hiện nay, giới chức thành phố Thượng Hải của Trung Quốc đã phân chia toàn bộ thành phố.
Thành những vùng theo ba loại trong nỗ lực vượt qua số ca mắc COVID-19 gia tăng hiện nay.
Phát biểu tại cuộc họp báo ngày 11 tháng 4, giới chức thành phố cho biết đã chỉ định 7.624 khu vực quản lý bị phong tỏa.
Khu vực kiểm soát hạn chế và 7.565 khu vực phòng ngừa.
Theo đó, khu vực quản lý bị phong tỏa là những cộng đồng dân cư, làng mạc, các đơn vị lao động.
Hoặc điểm tụ tập ghi nhận các ca mắc covid mười chín trong 7 ngày qua.
Những người tại các khu vực này sẽ trải qua 7 ngày quản lý phong tỏa và tiếp đó là 7 ngày theo dõi sức khỏe tại nhà.
Các dịch vụ thiết yếu sẽ được cung cấp tới tận nhà.
Vùng kiểm soát hạn chế là những khu dân cư không có ca mắc covid mười chín nào trong 7 ngày qua.
Trong vòng 7 ngày này, người dân khu vực này sẽ theo dõi sức khỏe tại nhà.
Những người có nhu cầu cấp thiết ra ngoài như đến bệnh viện. Trong hai khu vực nói trên.
Có thể rời khu sinh sống của mình vì lý do này, song hoạt động di chuyển của họ chịu sự quản lý chặt chẽ.
Trong khi đó, vùng phòng ngừa là những khu dân cư không có ca mắc covid mười chín nào trong 14 ngày qua.
Người dân tại vùng này về nguyên tắc được phép di chuyển tại nơi mà họ sinh sống.
Với hạn chế nghiêm ngặt về quy mô tụ tập.
Tuy nhiên họ vẫn bị cấm đi tới hai vùng nói trên.
Giới chức thành phố Thượng Hải cho biết, việc phân chia mỗi khu vực có thể được điều chỉnh.
Nhằm đối phó với bất kỳ sự thay đổi nào về tình hình dịch bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus sars cov hai có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân nơi công cộng.
Như xịt khuẩn và đeo khẩu trang. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.